Liên quan đến vấn đề giao thông trong các chuyến du lịch đặc biệt thời gian dịp lễ, chúng tôi luôn nhấn mạnh yếu tố an toàn khi sử dụng các phương tiện di chuyển tự do. Bởi theo thông tin.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Rồi đấu đầu với xe ô tô tải biển kiểm soát 37H006XX do tài xế LAL sinh năm 1987, trú thành phố Vinh, Nghệ An lưu thông theo hướng ngược lại.
Cú va chạm khiến xe con bẹp dúm, biến dạng, nhiều mảnh vỡ văng tung tóe trên đường, xe tải bị hư hỏng nặng phần đầu.
Người đàn ông điều khiển xe con được xác định tử vong tại chỗ, một người phụ nữ mắc kẹt trong tình trạng nguy kịch.
Còn hai trẻ nhỏ được người dân địa phương kịp thời cậy cửa đưa đi cấp cứu.
Ngay sau đó, Công an huyện Tân Kỳ đã có mặt và phối hợp với các đơn vị chức năng khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn đau lòng nói trên.
Theo thông tin từ đăng kiểm, chiếc xe ô tô con chở 4 người gặp nạn nói trên, hiệu Kia, sản xuất năm 2001, được phép chở 5 người.
Lần kiểm định gần đây nhất là ngày 25 tháng 12 năm 2020 và thời hạn kiểm định tiếp theo là ngày 11 tháng 7 năm 2021.
Mặc dù đang còn thời hạn kiểm định.
Nhưng có thông tin cho biết trước khi xảy ra tai nạn, chiếc xe đã dừng lại sửa chữa cách hiện trường khoảng 30 km và được xác định đi gần cuối cùng trong đoàn xe của một câu lạc bộ xe ô tô Việt Nam.
Nguyên nhân ban đầu là do chiếc xe bị hỏng rotun, bộ phận kết nối động cơ với hệ thống đánh lái của xe.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, vào tối ngày 28 tháng 4, sau khi hoàn tất các thủ tục, thi thể anh H quê tỉnh Phú Thọ đã được đưa về quê mai táng.
Hai cháu nhỏ gồm bé trai 10 tuổi và bé gái 12 tuổi được đưa vào để sơ cứu, khâu các vết thương tại trung tâm y tế huyện Tân Kỳ.
Đến tối cùng ngày, hai cháu nhỏ đã được mọi người đi cùng đoàn đón trở về Phú Thọ trong tình trạng tỉnh táo, sức khỏe dần ổn định trở lại.
Còn về sức khỏe của người mẹ, do bị thương nặng phần đầu, chân, tay, bệnh nhân đã được chuyển xuống Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An để tiếp tục cấp cứu chữa trị.
Hiện bệnh nhân đã tỉnh, huyết động ổn nhưng gãy xương đòn trái, xương bả vai phải, xương cánh tay trái, xương chậu và xương đùi phải.
Sáng ngày 29 tháng 4, tài xế LAL sinh năm 1987 trú tại thành phố Vinh, Nghệ An, người điều khiển xe tải mang biển kiểm soát 37H 006XX đã va chạm với xe con cho biết.
Sau khi xảy ra vụ tai nạn, anh đã trực tiếp cùng người dân và các thành viên trong đoàn xe của một câu lạc bộ ô tô Việt Nam hỗ trợ những người gặp nạn trên xe ô tô con.
Theo nhận định ban đầu, một trong những nguyên nhân dẫn đến việc xe ô tô dễ bị vỡ khi va chạm với xe tải là do ô tô đã sản xuất từ nhiều năm trước nên độ an toàn không cao.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiến hành điều tra và làm rõ.
Vụ tai nạn xảy ra khiến nhiều người không khỏi xót xa cho gia đình nạn nhân, vốn sẽ là một chuyến đi với nhiều kỷ niệm đẹp đáng nhớ, nay lại hóa một câu chuyện buồn không thể nào quên.
Chúng tôi, những người làm chương trình, xin gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình nạn nhân.
Và hy vọng rằng vợ nạn nhân sẽ sớm bình phục những vết thương thể xác và đủ mạnh mẽ để đối diện với những vết thương lòng trước sự ra đi đột ngột của người chồng.